Toàn quốc và các đoàn nghệ thuật múa rối tiêu biểu đến từ nhiều quốc gia. Sau 4 kỳ liên hoan thành công, Liên hoan múa rối quốc tế lần thứ 5 đã chính thức khai mạc tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ Hà Nội.
Đây là cơ hội để các nhà quản lý nghệ thuật, các nghệ sĩ múa rối Việt Nam có điều kiện giao lưu, học hỏi những tinh hoa nghệ thuật múa rối nhân loại, trao đổi, chia sẻ những kinh nghiệm quý báu trong quá trình lao động sáng tạo nghệ thuật.
Trong những năm vừa qua thì múa rối của Việt Nam xét trên bình diện quốc tế thì là một cái môn nghệ thuật đạt được cái nghệ thuật đỉnh cao của thế giới và quốc tế.
Đặc biệt là trong thời gian vừa qua thì Nhà hát Múa rối Trung ương Việt Nam cũng tham dự một số liên hoan quốc tế thì đã đạt được kết quả cao.
Và các bạn bè quốc tế cũng rất muốn chia sẻ cũng như là học hỏi, giao lưu với nghệ thuật múa rối của Việt Nam.
Vậy mà 3 năm một lần thì Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch giao cho Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Phối hợp với cả các sở văn hóa thể thao du lịch các tỉnh thành phố và hội nghệ sĩ sân khấu tổ chức liên hoan rối.
Tham dự liên hoan năm nay có 7 đơn vị quốc tế bao gồm Vương quốc Campuchia, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cộng hòa Philippines, Vương quốc Thái Lan, Vương quốc Bỉ, Cộng hòa Pháp, Cộng hòa Liên bang Brazil.
Và bốn đơn vị nghệ thuật múa rối chuyên nghiệp của nước chủ nhà Việt Nam.
Bao gồm Nhà hát Múa rối Việt Nam, Nhà hát Múa rối Thăng Long Hà Nội, Đoàn nghệ thuật Múa rối Hải Phòng.
và đoàn nghệ thuật múa rối thành phố Hồ Chí Minh.
Các tiết mục được lựa chọn tham gia liên hoan đều mang đậm bản sắc văn hóa của từng quốc gia.
Với sự phong phú đa dạng của các loại hình nghệ thuật múa rối như rối nước, rối que, rối tay, rối đen, rối bóng, rối mặt nạ.

Đã trở thành một cái thương hiệu và đã cũng là trở thành định kỳ.
Và các nghệ sĩ múa rối của thế giới cũng chờ đợi cái thời điểm này để mà hội tụ.
Qua các cái chương trình của bạn cũng như là của phía Việt Nam giới thiệu.
Thì phần lớn là những các cái tác phẩm mới dàn dựng, có những các cái mới so với lại những các cái lần trước.
Chính vì thế nhưng ngay bản thân các đoàn múa rối ở trong nước.
Cũng đang rất là tích cực. Cho đến giờ phút này vẫn còn đang dàn dựng những các cái tiết mục mới.
Đang luyện tập để chờ cái lịch thi.
Thực ra thì là một nghệ sĩ, một người làm nghề thì bao giờ các cái kỳ liên hoan mang chất nghề nghiệp.
Thì mình cũng học hỏi các bạn được rất nhiều thứ từ cách phương thức biểu diễn, và cái cách biểu diễn.
Đây là một cái rất tốt cho một người làm nghề nghệ thuật, đặc biệt là cho các nghệ sĩ múa rối.
Có sự học hỏi, thế là một ý nghĩa rất là tốt.
Yêu cầu đặt ra với liên hoan năm nay đối với các đơn vị nghệ thuật trong nước.
Tác phẩm là những chương trình có chất lượng nghệ thuật, chưa tham dự các liên hoan nghệ thuật quốc tế trước đây tại Việt Nam.
Và không hạn chế số lượng thành viên.
Chương trình của các đoàn quốc tế phải đạt chất lượng nghệ thuật cao, mang đậm bản sắc văn hóa của từng quốc gia.
Và có số lượng nghệ sĩ mỗi đoàn không quá 6 người.
Ngay sau màn khai mạc đặc sắc, các đoàn tham gia theo lịch sắp xếp của ban tổ chức.
Hầu như các đoàn nghệ thuật nước ngoài đến Việt Nam thì họ đều đến như kiểu là một cái.
Đoàn cũng là một đoàn nghệ thuật nhưng mà họ đi đều rất là ít người tham gia.
Và các con rối biểu diễn đơn giản hơn một chút.
Thế còn các đoàn của Việt Nam thì vì là nước chủ nhà nên bao giờ cũng có.
Cũng bao giờ cũng các tiết mục nó cũng hoành tráng hơn và các cái vở nó cũng làm cũng cầu kỳ hơn.
Là rất là thú vị.
Khi mình được xem được nhiều đoàn.
Mỗi một đoàn đều có màu sắc riêng biệt.
Ban tổ chức sẽ trao tặng giải vàng, bạc cho các tiết mục, chương trình gắn với đơn vị.
Nghệ sĩ biểu diễn đạt chất lượng chuyên môn cao.
Theo kết quả đánh giá của Hội đồng nghệ thuật được tính theo khung điểm từ cao xuống thấp.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng sẽ trao tặng một số giải phụ cho nghệ sĩ.
Nhóm nghệ sĩ có nhiều tìm tòi, sáng tạo độc đáo, đặc sắc theo đánh giá của Hội đồng nghệ thuật.

Múa rối quốc tế lần thứ 5 Hà Nội 2018 diễn ra sôi động.
nếutery sẽ tiếp tục truyền thông báo cho kết quả về loại tòa giải pháp và các tìm tòa giải pháp
Tổng hòa của các bộ môn nghệ thuật như âm nhạc, mỹ thuật và quan trọng hơn.
Liên hoan. Mình nghĩ đây là một dịp rất tốt để cho giới trẻ ở Việt Nam hay ở Hà Nội.
ít khi không bao giờ được vẽ ra
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.